Về những bất cập trong việc hỗ trợ tái định cư, tái định canh cho đồng bào huyện miền núi huyện Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi không hiệu quả, gây lãng phí.
Làm việc với Ban Quản lý Dự án Hợp phần Di dân Tái định cư định canh Hồ chứa nước Nước Trong, đơn vị chịu trách nhiệm chính về vấn đề trên.
Lãnh đạo đơn vị này cho biết thêm nguyên nhân của những bất cập và hướng giải quyết dứt điểm tình trạng này.
Đại diện Ban quản lý dự án hợp phần di dân, tái định cư định canh hồ chứa nước Nước Trong cho biết.
Mặc dù trong đề án đã có kế hoạch hỗ trợ và hướng dẫn cho người dân vùng dự án phương thức cải tạo đất canh tác sản xuất.
Nhưng đơn vị này không thực hiện. Bên cạnh đó, vì chạy theo tiến độ dự án nên dù biết không có nước tưới sản xuất.
Người dân chưa thể canh tác, ban quản lý vẫn cấp phân bón một lần với số lượng lớn cho các hộ gây lãng phí.
Vì cái tiến độ dự án là rất gấp, cho nên là cái phương án là phải cấp cho địa phương và người dân là một lần một. Thì về dự kiến ban đầu là cấp cho dân là một lần, còn một lần phần còn là một nửa thì lưu trữ ở ban xã. Nhưng mà tuy nhiên ủy ban xã thì không có kho lưu trữ, cho nên sau đó nó cứ vận động.
Cho cấp người dân là một lần thì người ta đầu tiên người ta bón.
Để giải quyết tình trạng hàng trăm tấn phân bón có nguy cơ hư hỏng do không được sử dụng.
Ban quản lý dự án hồ chứa nước Nước Trong sẽ cùng địa phương xây dựng trại lưu giữ cho người dân.
Hiện các công trình đập chứa nước, hệ thống ống dẫn đưa nước sản xuất về cho các khu tái định cư.
Các xã Trà Sinh, Trà Thọ bị hư hỏng.
Đơn vị này cũng sẽ kiểm tra khắc phục công trình cấp nước trên diện tích canh tác bị ảnh hưởng.
Hỗ trợ người dân vùng dự án cải tạo đất canh tác, chuyển đổi cây trồng phù hợp với điều kiện thực tế.
Các biện pháp này sẽ nhanh chóng thực hiện để khắc phục những bất cập hậu tái định cư ở huyện miền núi Tây Trà. Là ban quản lý dự án cũng sẽ phối hợp với chính quyền địa phương là kiến nghị địa phương là có hướng sẽ khắc phục, sửa chữa là có nước để cho bà con sản xuất. Trường hợp nếu mà công trình mà hư hỏng mà nó nặng cần kinh phí nhiều.
Như vậy đơn vị quản lý đã chịu trách nhiệm trong vấn đề bất cập gây lãng phí.
Những giải pháp khắc phục này cần nhanh chóng thực hiện, giúp đồng bào tái định cư, định canh dần ổn định cuộc sống.